Công an quận 1 tp Hồ Chí Minh vừa cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Đinh Hoàng Vũ, sinh năm 1997, quê Cà Mau.
Trú tại tp Hồ Chí Minh và Trí Dũng, chú quận 1 tp Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 8 tháng 7, Công an quận 1 bất ngờ kiểm tra hành chính quán.
Karaoke Milano số 357 Phạm Ngũ Lão, quận 1, tp Hcm, phát hiện nhiều đối tượng đang sử dụng ma túy.
Các trinh sát đã bắt quả tang đối tượng Đinh Hoàng Vũ và Trí Dũng cùng tang vật gồm nhiều gói heroin và thuốc lắc.
Ngoài ra, lực lượng công an còn lập biên bản xử phạt hành chính gần 20 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời thu giữ một số bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục làm rõ nguồn gốc số ma túy trên, đồng thời làm rõ trách nhiệm của chủ quán karaoke.
Trong việc để khách sử dụng ma túy tràn lan và kinh doanh quá giờ quy định.